Trên biển từ chiều và đêm nay ở vịnh Bắc Bộ gió sẽ chuyển hướng đông bắc với cường độ mạnh cấp 5, đêm tăng lên mức cấp 6 khiến cho biển động.
Còn ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc cũng mạnh lên mức cấp 6.
Trong khi ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc vẫn dừng lại ở mức cấp 5.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.